Những biến động về thị trường cùng với nỗ lực tăng chất đã giúp ngành lúa gạo Việt Nam.
Có những đột phá về giá gạo xuất khẩu trong năm 2025.
Mặc dù năm nay ảnh hưởng của dịch bệnh hạn mặn gay gắt kéo dài.
Nhưng đồng bằng sông Cửu Long vẫn có những vụ lúa bội thu.
Giá lúa tăng từ ngoài đồng đến cả giá gạo xuất khẩu chính là tín hiệu đáng mừng cho ngành lúa gạo.
Hiện bình quân gạo Việt Nam xuất khẩu có giá là 529 đô la Mỹ một tấn.
Tăng 14,3% so với cùng kỳ năm trước.
Với giá gạo đang ổn định ở mức cao chưa từng có.
Xuất khẩu gạo đang tăng tốc về đích cho kế hoạch cả năm 2020 đạt 6,5 đến 6,7 triệu tấn gạo.